Trong lúc truy đuổi hai nghi can cướp tài sản, anh Nguyễn Thanh Tùng, dân quân tự vệ xã An Viễn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Đã bị đối tượng ngồi sau dùng chân đạp mạnh khiến xe mất lái đâm vào cột điện bên đường và tử vong sau đó.
Trước đó vào dạng sáng ngày 17 tháng 11, trong quá trình tham gia truy bắt tội phạm.
Anh Nguyễn Thanh Tùng đã bị hai đối tượng chống trả khiến ngã xuống đường.
Mặc dù đã được đưa đi cấp cứu, nhưng do vết thương quá nặng, anh Tùng đã tử vong tại bệnh viện.
Hiện các cơ quan liên quan của tỉnh Đồng Nai và huyện Trảng Bom đã tiến hành truy tìm hai đối tượng để điều tra làm rõ.
Sau khi vụ việc xảy ra, các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai và huyện Trảng Bom đã đến thăm hỏi.
Động viên và truy tặng giấy khen cho gia đình anh Nguyễn Thanh Tùng.
Từng bị xử phạt hành chính về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy và có tiền án về hành vi cố ý gây thương tích.
Nhưng vẫn tiếp tục phạm tội, Tòa nhân dân tp Đà Nẵng đã đưa ra xét xử lưu động hai bị cáo Trần Văn Thủy, 24 tuổi.
Và Trần Công Sơn, 27 tuổi về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, vào tối ngày 24 tháng 9, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân về việc Thủy và Sơn cùng một số thanh niên.
Tổ chức ăn uống, hát hò gây mất an ninh trật tự tại số 8 Vương Thừa Vũ, quận Sơn Trà.
Nên tổ công tác gồm cán bộ công an phường cùng cán bộ dân phòng xuống hiện trường để giải quyết vụ việc.
Hai bị cáo Sơn và Thủy không chấp hành yêu cầu của tổ công tác, xông vào chống đối xô xát khiến một dân phòng bị thương tích nặng.
Tòa nhân dân quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng tuyên phạt Trần Văn Thủy 1 năm 6 tháng tù, Trần Công Sơn 1 năm tù cùng với tội chống người thi hành công vụ.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép hai bánh heroin, Lý Văn Đanh sinh năm 1969, trú tại xã Bản Cầm, huyện Bảo Thắng.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Lý Văn Đanh khai nhận vào tối ngày 16 tháng 11.
Đanh có nhận của một người đàn ông không rõ tên tuổi hai bánh heroin để mang đi bán với giá 360 triệu đồng.
Nếu chót lọt, Đanh sẽ được nhận 36 triệu đồng.
Khi chưa kịp thực hiện đã bị cơ quan công an bắt quả tang tại nhà riêng ở thôn Bản Lọt, xã Bản Cầm, huyện Bảo Thắng.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản đối tượng và niêm phong vật chứng gồm hai bánh heroin có tổng trọng lượng gần 700 gram.
Thuê xe ô tô rồi mang đi thế chấp để vay tiền.
Huỳnh Thị Mỹ Linh sinh năm 1984.
Trú tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đưa ra xét xử sơ thẩm về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng vào ngày 23 tháng 7 năm 2017, Linh có thỏa thuận thuê chiếc xe ô tô của anh Lương Xuân Trung để làm phương tiện kinh doanh mua bán.
Ngày hôm sau, Linh lấy chiếc xe ô tô của anh Trung thế chấp cho anh Lê Thanh Cao để vay số tiền 350 triệu đồng.
Đến ngày thanh toán nhưng không thấy Linh đến chuộc xe và đóng lãi theo thỏa thuận nên anh Cao đã mang xe đi bán.
Sau đó, chiếc xe được bán cho nhiều người ở các tỉnh khác nhau.
Khi phát hiện chiếc xe của mình được giao bán trên mạng xã hội, anh Trung đã nhiều lần yêu cầu Linh trả xe nhưng Linh không trả.
Sau đó anh Trung đến cơ quan công an tố giác hành vi phạm tội của Linh.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Huỳnh Thị Mỹ Linh 7 năm 6 tháng tù về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Và buộc bị cáo phải có trách nhiệm trả lại cho anh Cao số tiền 350 triệu đồng.
Vào khoảng 2 giờ sáng nay, lực lượng cảnh sát 113, cảnh sát trật tự công an tỉnh Cà Mau đã kịp thời ngăn chặn.
Và tạm giữ nhiều thanh niên có liên quan đến hành vi đua xe và cổ vũ đua xe tại khu vực xã Định Bình, thành phố Cà Mau.
Khi phát hiện lực lượng làm nhiệm vụ, nhiều đối tượng đã tăng tốc tháo chạy.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã kịp thời tạm giữ 16 xe mô tô và 24 đối tượng.
Qua kiểm tra, nhiều xe mô tô đã được các đối tượng thay đổi kết cấu để có thể tăng tốc trong thời gian ngắn.
Hầu hết là các xe mô tô đều được đăng ký tại Cà Mau, còn lại là Bạc Liêu và Sóc Trăng.
Để đối phó với cơ quan chức năng, có xe còn che luôn biển kiểm soát.
Một vụ cháy vừa xảy ra tại số nhà 28 đường Nguyễn Sĩ Sách, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An vào khoảng 20 giờ tối qua.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã kịp thời dập tắt hoàn toàn đám cháy, không để cháy lan ra các nhà xung quanh.
Ngay khi phát hiện cột khói bốc ra từ căn nhà trên, những người dân sống bên cạnh đã kêu gọi mọi người kịp thời đến dập lửa.
Đồng thời báo cho lực lượng chức năng đến ứng cứu.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy số 1 đã huy động 3 xe chữa cháy cùng hơn 30 cán bộ chiến sĩ tiếp cận hiện trường khống chế dập lửa.
Sau gần một giờ, ngọn lửa được khống chế. Vụ hỏa hoạn khiến toàn bộ đồ đạc và tài sản trong nhà bị cháy rụi.
Rất may là vào thời điểm cháy thì bình ga trong nhà đã được khóa và mang ra ngoài nên không gây thiệt hại về người.